Để ngăn chặn hành vi vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Yên.
Đang quyết liệt triển khai các giải pháp xử lý, đặc biệt là vào buổi chiều, tối và những ngày nghỉ, phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đường Hùng Vương, thành phố Tuy Hòa là tuyến phố có rất nhiều nhà hàng quán ăn.
Mỗi buổi tối, nhất là hai ngày nghỉ thứ bảy và chủ nhật, mật độ người và phương tiện tham gia giao thông rất đông.
Sau 1 giờ đồng hồ kiểm tra, cảnh sát giao thông đã xử lý 1 trong 10 trường hợp vi phạm nồng độ cồn điều khiển phương tiện. Cái mức hình phạt tiền nhiều hơn, cao hơn so với cái nghị định 46 hiện tại, đồng thời đối với việc hình thức phạt bổ sung là tước giấy phép lái xe thì qua đó nó sẽ răn đe giáo dục đối với người điều khiển phương tiện khi mà đánh vào cái việc tâm lý bị phạt nhiều.
Theo chỉ đạo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, việc xử lý người điều khiển phương tiện có nồng độ cồn.
Phải quyết liệt, nhất là từ nay đến sau Tết Nguyên đán.
Đây là thời điểm với nhiều lý do khác nhau, người điều khiển phương tiện thường uống rượu bia.
Chúng tôi rất mong là các cơ quan truyền thông, các đoàn thể chính trị xã hội đẩy mạnh cái tuyên truyền, đặc biệt là sắp tới là chúng ta có cao điểm Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán, lễ hội xuân. Những cái ngày tháng mà nhân dân cả nước vui vẻ hoan hỉ đón xuân, các gia đình gặp mặt đầm ấm sum vầy, thì chúng ta phải đẩy mạnh tuyên truyền nhắc nhở cái việc này để làm sao là vui thì sẽ có uống.
Sau hơn một tháng ra quân xử lý chuyên đề về nồng độ cồn, số người vi phạm ở Phú Yên giảm từ 20 đến 30% so với cùng thời điểm năm ngoái.
Từ nay đến sau Tết Nguyên đán, Cảnh sát giao thông Công an Giao thông Phú Yên sẽ tiếp tục tăng thời lượng và thường xuyên thay đổi địa điểm kiểm tra nồng độ cồn.
Không để tình trạng người dân điều khiển phương tiện biết được các vị trí chốt chặn.
Của cảnh sát giao thông để trốn tránh vi phạm.